Bị cách ly tập trung do vượt biên trái phép, sau đó lại tiếp tục bỏ trốn khỏi khu cách ly để vượt biên sang Campuchia.
Đối tượng Vũ Mạnh Cường sinh năm 1992, trú tại huyện Bù Đăng, vừa bị công an huyện Bù Đốp, tỉnh Bình Phước xử phạt hành chính số tiền 5 triệu đồng.
Cụ thể, lúc 14 h ngày 9 tháng 8, đối tượng này bị đồn biên phòng Hoàng Diệu trên địa bàn huyện Bù Đốp bắt giữ khi đang vượt biên trái phép sang Campuchia. Trai mà. Sau đó.
Đã bàn giao đối tượng để thực hiện cách ly tập trung theo quy định tại trung tâm y tế huyện Bù Đốp. Tuy nhiên, đến khoảng 5 giờ 30 phút ngày 10 tháng 8 thì đối tượng này.
Trốn khỏi khu cách ly tập trung. Do đó, Ban chỉ đạo phòng chống COVID-19 huyện Bù Đốp đã chỉ đạo công an huyện và các ngành.
cảm ơn các bạn đã theo dõi
Tượng Cường đã được bàn giao để cách ly tập trung tại trung tâm y tế huyện Bù Đốp.
Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Định vừa mở phiên tòa sơ thẩm xét xử vụ án giết người, tuyên phạt bị cáo Lê Văn Cường, 27 tuổi, trú tại huyện Phù Cát, tỉnh Bình Định, bản án 12 năm tù.
Lê Văn Cường từng vay của Phan Duy Hưng và Hoàng Vũ 20 triệu đồng, lãi suất thỏa thuận là 5 triệu 400 nghìn đồng.
Thời gian đầu Cường trả lãi sòng phẳng nhưng sau.
Sau đó thì mất khả năng chi trả.
Đến tháng 1 năm 2020, Hưng buộc Cường phải viết giấy nợ nhập cả tiền gốc và lãi thành 38,6 triệu đồng.
Khoảng 19 h ngày 23 tháng 2, sau khi nhậu xong, Hưng và Vũ rủ bốn người bạn đến nhà Cường để đòi dứt điểm.
Cường không có tiền trả nên bị Hưng, Vũ và những người đi cùng đánh đập.
Anh trai Cường can ngăn cũng bị tấn công tới tấp.
Tức giận vì cho rằng bị ép đến đường cùng, Lê Văn Cường cầm dao đâm loạn xạ trúng nhiều người.
Trong đó Hoàng Vũ bị đâm trúng tim.
Vong tại chỗ.
Với hành vi gây dối trật tự công cộng, Hà Văn Mạnh sinh năm 1987, trú tại thị trấn Na Dương, huyện Lộc Bình.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn khởi tố.
Trước đó, tối ngày 29 tháng 7, Mạnh có ăn cơm uống rượu với bạn đến khoảng 22 giờ cùng ngày.
Thì nhờ một người bạn trở về bằng xe mô tô.
Khi đi đến đường quốc lộ 4B thuộc địa phận huyện Lộc Bình.
Mạnh tự nhảy xuống xe và tiến đến nhổ cột cờ sắt treo cờ Tổ quốc ở vỉa hè.
Đứng chặn trước xe mô tô rồi chọc vào một người tham gia giao thông trên đường làm người đó bị thương.
Sau đó Mạnh tiếp tục đứng chặn và dùng cột cờ sắt đập vào phần đầu xe khi thấy một ô tô đi qua.
Trong quá trình di chuyển, Mạnh đã liên tục chửi bới, la hét, thách thức những người điều khiển phương tiện tham gia giao thông trên đường.
Sau khi nhận được tin báo, Công an huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn đã khống chế, tạm giữ đối tượng.
Chuyên thực hiện các vụ cướp giật tài sản của phụ nữ trên địa bàn.
Hai đối tượng là Ngô Thế Tuyển và Ngô Xuân Kiều đều trú tại thị xã Đông Triều, tỉnh Quảng Ninh.
Vừa bị công an thành phố Uông Bí, tỉnh Quảng Ninh bắt giữ.
Trước đó ngày 11 tháng 7, chị Nguyễn Thị Nga bị hai thanh niên đeo khẩu trang kín mặt.
Chạy xe tốc độ cao áp sát cướp giật một túi sách bên trong có 1 triệu đồng.
Và một điện thoại di động trị giá 7 triệu đồng rồi bỏ chạy về phía Hải Phòng.
Trước tính chất nguy hiểm và manh động của các đối tượng, công an thành phố Uông Bí đã xác lập chuyên án đấu tranh.
Ngày mười tháng 8, lực lượng chức năng đã truy đuổi, bắt giữ Ngô Thế Tuyển và Ngô Xuân Kiều.
Thu giữ một xe mô tô, một bình xịt hơi cay khi hai đối tượng đang trên đường đi gây án.
Bước đầu Tuyển và Kiều khai nhận vào các ngày 21 tháng 7 và mùng 1 tháng 8.
Đã gây ra hai vụ cướp giật khác tại Uông Bí và Quảng Yên.
Tài sản mà chúng lấy được gồm 11 triệu đồng, một máy iPad trị giá 12 triệu đồng.
Và một điện thoại iPhone 7 Plus trị giá 6 triệu đồng.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng của truyền hình Công an Nhân dân.
Xin kính chào tạm biệt.